Tối nay ngày 8 tháng 11 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Thủ tướng Canada Justin Trudeau.
Đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam nhân dịp dự hội nghị cấp cao APEC.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Và tham dự tuần lễ cấp cao APEC 2017 của ngài Thủ tướng.
Chủ tịch nước cho rằng việc hai nước chính thức xác lập quan hệ đối tác toàn diện trong chuyến thăm.
Là bước tiến quan trọng trong quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước.
Chủ tịch nước đánh giá cao những bước tiến tích cực trong quan hệ hai nước thời gian qua.
Trong đó hợp tác thương mại, đầu tư, hỗ trợ phát triển và giáo dục là những điểm sáng.
Chủ tịch nước tin tưởng với việc phát triển các nội dung trọng tâm và phương hướng phát triển.
Đã được xác định trong khuôn khổ đối tác toàn diện, quan hệ hợp tác hai nước sẽ ngày càng phát triển.
Đi vào chiều sâu, hiệu quả, thiết thực, đồng thời mở ra nhiều cơ hội hợp tác mới.
Trong các lĩnh vực có triển vọng như an ninh, quốc phòng, tăng trưởng bền vững, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Chủ tịch nước đánh giá cao kết quả hội đàm chiều nay giữa Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Trudeau.
Đồng thời đề nghị hai bên cần tích cực triển khai nội dung của khuôn khổ đối tác toàn diện.
Để đưa quan hệ hai nước sang một giai đoạn mới, thực chất và hiệu quả hơn.
Năm 2018 là năm hai nước sẽ kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và đây sẽ là dịp phù hợp để triển khai các hoạt động có ý nghĩa, khẳng định tầm cao mới trong quan hệ song phương.
Chủ tịch nước mong muốn hai nước tăng cường phối hợp thúc đẩy các sáng kiến trong các lĩnh vực khác mà hai bên cùng quan tâm.
Tích cực hợp tác các diễn đàn đa phương và tổ chức quốc tế như Liên Hợp Quốc, APEC, ASEAN, tổ chức Pháp ngữ.
Đồng thời đánh giá cao chính sách đối ngoại chủ động, tích cực của Canada theo hướng tăng cường gắn kết với thế giới.
Và khu vực châu Á Thái Bình Dương, coi trọng quan hệ với ASEAN.
Thủ tướng Justin Trudeau bày tỏ vui mừng đến thăm Việt Nam, đánh giá cao những thành tiệu kinh tế xã hội của Việt Nam đạt được trong những năm qua.
Thủ tướng cho rằng với quan hệ hữu nghị truyền thống từ lâu đời là cơ sở thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước trong tương lai.
Thủ tướng cho biết việc hai nước chính thức xác lập khuôn khổ quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Canada là dấu mốc quan trọng trong quan hệ hai nước.
Thủ tướng Justin Trudeau khẳng định Việt Nam là đối tác quan trọng của Canada ở khu vực và mong muốn thúc đẩy quan hệ hữu nghị, hợp tác lâu dài với Việt Nam.